Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai cho biết, đơn vị vừa triệt phá thành công một đường dây mua bán người qua biên giới.
Có liên quan đến nhiều đối tượng là người nước ngoài và Việt Nam.
Trước đó nhận được tin báo của anh Lý A Sơn, trú tại xã Lao Trải, huyện Sapa, về việc em gái mình là Lý Thị Mơ.
sinh năm 1994, bị một số đối tượng lừa bán sang Trung Quốc.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai đã lên phương án và phối hợp với các cơ quan chức năng Trung Quốc.
Giải cứu thành công Lý Thị Mơ.
Căn cứ vào lời khai của nạn nhân, sau một thời gian điều tra xác minh.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Châu A Rổ.
Sinh năm 1996, dân tộc Mông, trú tại thôn Chu Lìn, xã Lao Trải, huyện Sapa.
Tại đồn biên phòng, đối tượng này khai nhận đã làm quen với nạn nhân qua mạng Zalo.
Sau đó y đã rủ nạn nhân ra Lào Cai chơi để lấy lòng tin.
Rồi câu kết với nhiều đối tượng để lừa bán nạn nhân sang Trung Quốc.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về tội mua bán người qua biên giới đối với Châu A Rổ, đồng thời đưa nạn nhân trở về đoàn tụ với gia đình.